Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố một đối tượng chuyên hoạt động tín dụng đen.
Đó là Nguyễn Tấn Dũng, chú tỉnh Bắc Giang.
Để có tiền sinh sống và tiêu xài, từ đầu tháng 2 năm 2021.
Dũng cùng một đối tượng vào thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Thuê phòng trọ để hoạt động cho vay lãi nặng.
Với thủ đoạn in tờ rơi quảng cáo nội dung cho vay tiền và số điện thoại để liên hệ.
Rồi giải trên các tuyến đường. Khi có người cần vay tiền liên hệ.
Thì Dũng đến gặp và tìm hiểu hoàn cảnh gia đình, công việc, thu nhập của người vay.
Khi cho vay thì không cần người vay để lại giấy tờ tùy thân hay thế chấp tài sản.
Cũng không hầm làm hợp đồng và không cần viết giấy vay tiền.
Với mức lãi suất từ 243% đến 365% một năm.
Dũng đã cho tổng cộng khoảng 14 người vay với tổng số tiền khoảng 300 triệu đồng.
Và thu lợi bất chính khoảng hơn 100 triệu đồng.